Vâng, như vậy là đã 10 ngày kể từ khi xảy ra trận động đất kinh hoàng tại Thổ Nhĩ Kỳ và Syria.
Đến nay thì số nạn nhân thiệt mạng đã lên tới hơn 41.000 người.
Cơ hội tìm thấy những người sống sót cũng ngày một mong manh hơn.
Nhưng các lực lượng cứu hộ cứu nạn vẫn không vì thế mà bỏ cuộc.
Những nỗ lực không ngừng nghỉ để tìm kiếm sự sống và giải cứu nạn nhân của họ đã giúp hiện thực hóa nhiều phép màu.
228 giờ sau trận động đất, một cậu bé 13 tuổi đã được lực lượng cứu hộ.
Kéo ra khỏi đống đổ nát của một tòa nhà bị sập ở thành phố Antakya, Thổ Nhĩ Kỳ.
Sớm hơn em 2 giờ đồng hồ, bà Semile Keket, 74 tuổi, đã được giải cứu sau 226 giờ mắc kẹt dưới đống đổ nát.
Ở tỉnh miền Nam Kahramanmaras, tâm chấn của hai trận dư chấn sau trận động đất ban đầu.
Các thành viên của đội cứu hộ đã ôm chầm lấy nhau, gương mặt ánh lên vẻ hạnh phúc.
Khi bà Semile Kekek được đưa ra ngoài và chuyển tới xe cấp cứu.
Tại bệnh viện, bà sẽ được điều trị các vấn đề về thận.
Một vấn đề sức khỏe phổ biến của những người sống sót sau động đất nhưng bị mắc kẹt trong thời gian dài.
Và rất nhiều phép màu như thế đã hiện lên giữa hoang tàn đổ nát.
Càng tiếp thêm động lực cho những nhân viên cứu hộ cứu nạn cả ở Thổ Nhĩ Kỳ, Syria và quốc tế.
Con người có thể sống sót tối đa 20 ngày. Chúng tôi vẫn còn nhớ trong trận động đất Izmit, Istanbul trước đây.
mười tám đến mười chín ngày sau động đất
Chúng tôi vẫn tìm thấy nhiều người còn sống, chỉ cần họ không bị thương, vẫn còn hy vọng.
Và cả thế giới đang đoàn kết cùng người dân Thổ Nhĩ Kỳ. Chúng tôi tin sẽ cứu sống được thêm nhiều người.
Theo Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan, hiện hơn 8.000 người đã được đưa ra khỏi những đống đổ nát một cách an toàn.
Trong khi hơn 81.000 người bị thương đã được xuất viện.
Ngoài các hoạt động tìm kiếm cứu nạn, ưu tiên hiện nay của chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ còn là hỗ trợ những.
Sống sót khi hàng chục nghìn người đang phải vật lộn để đáp ứng các nhu cầu cơ bản trong tiết trời giá buốt.